Được trở về với vòng tay yêu thương của người thân, gia đình và xã hội là mong muốn của nhiều phạm nhân đang chấp hành án tại trại giam trên cả nước trong dịp Quốc khánh 2 tháng 9 này.
Tại tỉnh Sơn La, năm nay có một phạm nhân được đặc xá trong dịp này và đây cũng sẽ là cơ hội để họ, những người được đặc xá bước sang một trang mới của cuộc đời.
Phòng giam C1, trại tạm giam công an tỉnh Sơn La, Cà Văn Hưng năm nay được đặc xá trở về với gia đình.
Từ hôm trước, Hưng ngồi gấp lại bộ quần áo mới để hôm sau Hưng sẽ mặc bộ quần áo này thay cho bộ quần áo phạm nhân đang mặc và nghĩ về khoảnh khắc mình sẽ trở lại với cuộc sống bình thường.
Trước đó các phạm nhân trong phòng chia tay Hưng. Không nước, chỉ có túi bánh kẹo nhỏ, ban giám thị trại tạm giam tặng cho phòng nhân ngày đặc xá.
Trong thời gian gần 3 năm ở trong này, tôi cảm thấy rất là.
Ăn hận về hành vi phạm tội của mình gây ra. Sau khi ngày mai trở về với gia đình và người thân, tôi cảm thấy rất là vui.
Cố gắng giữ gìn trước, giữ gìn sức khỏe, sau là về là một công dân lao động tốt, Giúp đỡ bố mẹ nha. Dạ vâng. Vâng. Đừng vi phạm những con đường tội lỗi. Dạ vâng. Rồi vào đây rồi để gia đình phải suy nghĩ nhiều. Dạ vâng. Không nói không cần.
Sau khi trở về với địa phương, tôi sẽ cố gắng kiếm một công ăn.
Việc làm lương thiện để phụ giúp gia đình vươn lên thoát nghèo.
Ngày mai phạm nhân Hưng được đặc xá trở về cùng với gia đình. Tôi rất cảm thấy vui.
Đấy cũng là một động lực cho tôi cùng với anh em phạm nhân trong này để cố gắng cải tạo tốt, sau này được hưởng sự khoan hồng của nhà nước.
Trại tạm giam công an tỉnh có 77 phạm nhân, dịp mùng 2 tháng 9 này có một người được đặc xá.
Trại đã triển khai mọi phương án để tổ chức thành công.
Lễ công bố cho người được đặc xá và đồng thời người thân của họ sẽ được đón tại trại.
Đối với chúng tôi là những người trực tiếp quản lý, giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Niềm vui lớn nhất của chúng tôi là được thấy những phạm nhân được giảm án tha tù.
Đặc biệt hơn đối với những phạm nhân có quá trình cải tạo tiến bộ được Chủ tịch nước đặc xá.
Rất hy vọng rằng với tư duy hướng thiện đã được trang bị.
Các anh chị sẽ sống hướng thiện.
Sống có ích cho bản thân, gia đình và xã hội.
Cuộc sống luôn cho chúng ta một cơ hội và đó là ngày mai.
Chỉ ngày mai thôi, khi cánh cổng của trại giam khép lại thì cánh cửa của cuộc đời cũng sẽ mở ra một lần nữa.
Họ được trở về với gia đình, về với người thân và viết tiếp những ước mơ còn đang dang dở của mình bằng đôi bàn tay hướng thiện.